evfta mở ra các cơ hội để cải cách cơ cấu sản xuất như máy móc thiết bị môi trường lao động

Định và phát triển bền vững của nền kinh tế, bất cứ yếu tố nào tác động tiêu cực đến an ninh kinh tế thì đều là nguy cơ đe dọa đến an ninh kinh tế.
Và cũng sau dấu mốc EVFTA được ký kết thì mặc dù không mong muốn, thế nhưng nhiều chuyên gia cũng nhận định rằng doanh nghiệp Việt Nam sẽ phải đối mặt với phát sinh các tranh chấp thương mại đầu tư, cùng với đó là nguy cơ ô nhiễm môi trường.
Đây chính là những nhân tố đe dọa đến tính bền vững của an ninh kinh tế trong giai đoạn hiện nay.
Các doanh nghiệp cũng như là chính phủ trong quá trình ứng xử là cần phải đảm bảo tuân thủ những cái hợp đồng cũng như những cam kết đã được ký.
Điều này để nó giảm thiểu các tình trạng tranh chấp có thể xảy ra.
Mặc dầu nguyên tắc của xử lý tranh chấp đó là phát huy tối đa cái khả năng thương lượng cũng như là cái thiện chí của mỗi bên.
Còn nếu không là sẽ được xử theo một cái thể chế mà nó vượt ra ngoài phạm vi quốc gia.
Tức là sẽ có một cái thể chế quốc tế được thành lập.
Hoặc là được chỉ định theo quy định của luật hoặc là theo hợp đồng.
Thì đây rõ ràng là một áp lực cho những cái nước như Việt Nam.
Khi mà chúng ta đang còn thiếu thốn những cái cơ sở nhân lực cũng như là kinh nghiệm.
Và kể cả vấn đề về tài lực trong quá trình mà tham gia các cái kiện tranh chấp về mặt quốc tế.
Việt Nam đang ở cái thế được ưu đãi, ưu ái hơn.
Và rõ ràng là những cái nghiên cứu gần đây cũng chỉ ra là gì?
Là Việt Nam khi mà tham gia vào những hiệp định thương mại gần đây.
Thì Việt Nam luôn là cái nước mà.
Được hưởng lợi nhiều nhất.
Từ những hiệp định thương mại đấy.
Thế thì ngược lại thì phía châu Âu yêu cầu cái gì?
Rất nhiều cam kết mà họ đặt ra cho Việt Nam mà không phải là về mặt thương mại.
Ví dụ như phát triển bền vững.
Bảo vệ môi trường như thế nào.
Những cái tiêu chuẩn nào của châu Âu Việt Nam cần phải tuân thủ.
Đó thì đấy là một vấn đề.
Cái thứ hai là nếu nói về tranh chấp.
Thì chúng ta nhìn nhận là EVFTA thực chất bản chất.
Về cái nền của EVFTA thì nó cũng theo một số nguyên tắc cơ bản của WTO thôi.
Tuy nhiên, cái cơ chế giải quyết tranh chấp của WTO là hoàn toàn lỏng lẻo.
Và có một số nước trên thế giới họ đã tận dụng những cái nguyên tắc lỏng lẻo đó của WTO để họ làm lợi cho mình.
Và như vậy là những cái cam kết mà Việt Nam phải thực hiện ở trong EVFTA là nó cao hơn nhiều so với WTO.
Đặc biệt là cái cơ chế giải quyết tranh chấp.
Thì chúng ta sẽ có cơ chế giải quyết song phương.
Chúng ta sẽ có những thành lập những ủy ban để theo dõi cái quá trình thực hiện EVFTA.
Và cái quá trình tạo thuận lợi hóa thương mại chẳng hạn của Việt Nam.
Thực hiện như thế nào.
Có thể thấy rằng sự cạnh tranh khi mở cửa thị trường cho hàng hóa dịch vụ các nước thuộc EU.
Trong bối cảnh doanh nghiệp Việt Nam phần lớn là nhỏ và vừa.
Và sự tương thích về mặt luật pháp, nhất là cơ chế giải quyết tranh chấp bảo hộ của Việt Nam với luật pháp châu Âu và quốc tế.
Trong đó có tình huống là các bên ra đòn phòng vệ thương mại để bảo vệ lợi ích của mình.
Là những vấn đề cần được chú trọng để có thể bảo đảm được an ninh kinh tế.
Cho đến nay thì kim ngạch thương mại của EU với Việt Nam mới chỉ là 42 tỷ đô la Mỹ.
Với mức độ tăng trưởng là 17% trong năm 2022.
Trong bối cảnh khủng hoảng nợ công của EU vẫn chưa có hồi kết, nguy cơ bất ổn của liên minh này vẫn luôn tiềm ẩn.
EVFTA cũng như CPTPP là những cái khuôn khổ rất tốt để chúng ta không những chỉ thúc đẩy cái sự phát triển.
Mà còn đảm bảo an ninh kinh tế, đảm bảo cái tính tự chủ của nền kinh tế Việt Nam.
Vì đây là cái cách thức khi ký kết những cái hiệp định.
Này thì là chúng ta đa dạng hóa được cái thị trường của chúng ta với những đối tác quan trọng trên thế giới.
Và như vậy thì nó sẽ giúp cho nền kinh tế Việt Nam đảm bảo cái tính cân bằng hơn, đảm bảo tính tự chủ hơn, chứ không phụ thuộc vào một hai cái nền kinh tế nào đó.
Thì chúng ta phải hết sức tuân thủ những cái cam kết, đặc biệt là những cái gì mà chúng ta đã ký cũng như những gì chúng ta đã tham gia các cái hợp đồng.
Và được chắc chắn.
Cần tăng cường phòng vệ thương mại, tuân thủ đúng cam kết xuất xứ.
Tránh làm hàng giả hàng nhái là đã góp phần rất tốt cho đảm bảo an ninh kinh tế của Việt Nam sau khi EVFTA ký kết rồi đó. To invest in Vietnam. It's been that way for many years, of course, for the last 30 years since the FDI started in Vietnam.
Được biết, EU là một trong những thị trường có đòi hỏi cao nhất trên thế giới.
Việc bước qua được các rào cản thuế quan không có nghĩa là hàng hóa dịch vụ của Việt Nam sẽ được thị trường EU chấp nhận.
EU có nhiều quy định không chỉ liên quan đến tiêu chuẩn sản phẩm mà cả đối với quy trình sản xuất ra sản phẩm đó.
An toàn, nguồn gốc xuất xứ, thân thiện môi trường.
Nếu Việt Nam làm tốt được những vấn đề này.
Thì đã là sự lạc quan để chúng ta đảm bảo an ninh kinh tế.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Quang Huy rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong nhịp sống 24 trên 7.
Mở đầu bản tin là một cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Thưa quý vị, vào khoảng 4 giờ sáng ngày 13 tháng 7.
Trên đường DT 743 thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm một người tử vong.
Thời điểm trên, xe tải biển số 61C 14508 do tài xế tên Trần Văn Hà, 44 tuổi, quê Bình Phước.
Điều khiển trên đường dt 747B.
Khi xe qua khu vực phường Khánh Bình thì xe gặp sự cố nên dừng lại sửa.
Một lát sau, xe tải chở than biển số 47C 03528 từ phía sau.
Bất ngờ lao tới tông trúng đuôi xe khiến anh Hà tử vong tại chỗ.
Vụ tai nạn còn khiến hai phương tiện hư hỏng nặng.
Cảnh sát sau đó có mặt phong tỏa để khám nghiệm hiện trường.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau khi nhận được một số đơn thư tố cáo của cán bộ giảng viên nhà trường.
Bộ Giáo dục Đào tạo quyết định thanh tra trường Đại học Luật tp hcm.
Dự kiến đợt thanh tra diễn ra trong 45 ngày.
Quyết định thanh tra trường Đại học Luật Tp Hcm được ký ngày 12 tháng 7.
Trong tuần tới, Thanh tra Bộ sẽ công bố quyết định này.
Thanh tra Bộ Giáo dục Đào tạo sẽ bắt đầu thanh tra về những nội dung.
Như công tác tổ chức cán bộ, quản lý đào tạo, tài chính.
Và việc thực hiện kết luận giải quyết kết luận tố cáo của Bộ Giáo dục Đào tạo trước đây.
Đồng thời thanh tra sẽ làm việc theo các đơn thư tố cáo.
Gửi đến Bộ Giáo dục Đào tạo trong thời gian qua.
Cách đây hơn một tháng, trường Đại học Luật Tp Hcm bỗng xôn xao khi hai phó trưởng khoa.
Có đơn xin từ chức.
Bên cạnh đó, một số cán bộ giảng viên của trường Đại học Luật Tp hcm.
Đã gửi nhiều đơn tố cáo, đơn kêu cứu khẩn cấp, tâm thư, đơn phản ánh.
Đơn kiến nghị nhiều sai phạm tại trường này.
Những đơn thư này cho hay nhiều năm qua có tin đồn về dấu hiệu.
Nhiều vụ vi phạm về thu chi tài chính, học phí, công tác tổ chức và nhân sự.
Xin được chuyển qua một thông tin khác.
Nhằm khuyến khích và phát triển phong trào nhiếp ảnh cho lứa tuổi học sinh.
Đẩy mạnh sự hiểu biết lẫn nhau giữa học sinh các nước qua việc giao lưu nhiếp ảnh.
Ủy ban điều hành Liên hoan ảnh quốc tế phối hợp cùng Hội nhiếp ảnh.
Thành phố Higashikawa, công ty hình ảnh Bá Hân phát động cuộc thi.
Nhiếp ảnh với chủ đề Những điều tự hào về thành phố của tôi.
Đại diện Việt Nam là ba tài năng đến từ Nha Trang và Cần Thơ.
Dương Đình Hải Vi, Huỳnh Hữu Lộc và Nguyễn Bá Khánh Đoan.
Là ba học sinh lớp 11, 12 đến từ Nha Trang và thành phố Cần Thơ.
Sẽ đại diện học sinh Việt Nam tham dự Festival nhiếp ảnh quốc tế.
dành cho học sinh trung học lần thứ năm.
Cuộc thi sẽ được tổ chức từ ngày 2 tháng 8 đến ngày 9 tháng 8 tại thành phố Higashikawa, đảo Hokkaido, Nhật Bản. Tụi em có lấy cái tên đội là đội Hội An. Tụi em hiện tại thì đang tích cực để học tập và kiểu rèn luyện. Riêng em thì em cũng.
tại thành phố higashikawa đảo hokkaido nhật bản
Để tiếp xúc cũng tương đối.
Tại vì hiện tại bây giờ smartphone hoặc là những cái thiết bị nhiếp ảnh.
Nó đã rất là rẻ và cũng như là dễ tiếp cận hơn cho học sinh.
Thì như các bạn biết là ở Việt Nam mình á, thì không có là cái trường chuyên chuyên môn dạy về nhiếp ảnh.
Trong lúc tham dự cái festival này thì tất cả là các nước.
Các thành viên đội tuyển tham dự đều là những học sinh là năng khiếu.
Hoặc là học ở những trường.
Dạy về nhiếp ảnh, chuyên môn về nhiếp ảnh.
Cho nên là sau khi tôi hiểu được cái đó thì tôi đã có kinh nghiệm.
Của những năm làm báo, và tôi đã giảng dạy, đi tìm kiếm và giảng dạy.
Năm 1985, thành phố Higashikawa, đảo Hokkaido, Nhật Bản.
Được tuyên bố là thành phố nhiếp ảnh của Nhật Bản.
Và được mệnh danh là thủ đô văn hóa nhiếp ảnh của thế giới.
Việc các em học sinh được tham dự một cuộc thi nhiếp ảnh tại thành phố này.
Có ý nghĩa khích lệ tinh thần rất lớn dành cho niềm đam mê nhiếp ảnh ở giai đoạn chớm nở.
Trước đó, trong lần đầu tham dự festival vào năm 2000.
Nhiếp ảnh gia Bá Hân và các học trò của mình đã vinh dự đạt hai giải khuyến khích.
Đây là bước khởi đầu tốt đẹp cho những năm sau.
Minh chứng là chiếc huy chương vàng toàn đoàn vào năm 2016 cho các bạn trẻ đại diện Việt Nam.
Theo kết quả của khảo sát ngành dịch vụ khách sạn năm 2019 của Grant Thornton Việt Nam.
ngành du lịch việt tiếp tục đã tăng trưởng trong năm hai nghìn mười tám
Nhưng có xu hướng chậm lại so với năm hai nghìn.
Riêng khách du lịch cá nhân đang có dấu hiệu tăng mạnh.
Chiếm tỷ trọng trong ba nhóm khách có mục đích lưu trú cao nhất.
Kết quả khảo sát được phân tích chủ yếu trên hai khía cạnh.
Theo xếp hạng sao và theo khu vực.
Khảo sát phân tích khách du lịch cá nhân, khách du lịch theo đoàn và khách thương nhân.
Tiếp tục là ba nhóm khách chiếm tỷ trọng cao nhất.
Tổng cộng chiếm 78% và 76% tổng lượng khách du lịch trong năm 2017 và 2018.
Khách dự hội nghị vẫn trong xu hướng giảm.
Trong khi giá phòng khách sạn 5 sao tiếp tục tăng ở mức 4,1.
Giá phòng khách sạn 4 sao giảm ở mức 2,3.
Lợi nhuận của các khách sạn cao cấp trong năm 2018 giảm nhẹ ở mức 0,5 và 0,6.
Đáng chú ý, tỷ trọng lương nhân viên trên tổng doanh thu tăng 1,5.
Từ 23,7% năm 2017 lên 25,2% trong năm hai nghìn.
Lượt khách quốc tế đến đạt 15,5 triệu lượt, tương đương với mức tăng trưởng 19,9.
Chậm hơn so với mức tăng 29,1% năm hai nghìn.
Lượng khách du lịch nội địa có mức tăng giảm một nửa so với cùng kỳ năm trước.
Theo số liệu thống kê của Tổng cục Du lịch.
Năm 2018, cả nước có thêm 2.400 cơ sở lưu trú mới được đưa vào hoạt động.
Trong đó có 83 cơ sở lưu trú đăng ký xếp hạng từ 3 đến 5 sao.
Những khách sạn mới được đưa vào hoạt động có cả những nhãn hiệu đã và đang hoạt động tại Việt Nam.
Những nhãn hiệu mới.
Hoặc thậm chí có những nhà quản lý mới trên thị trường.
Sau 8 ngày khai quật, các nhà khảo cổ học Viện Khảo cổ học Việt Nam.
Phối hợp cùng Bảo tàng tỉnh Phú Yên vừa khai quật phát hiện di tích đền thờ Champa.
Được đánh giá là có niên đại sớm nhất tại Phú Yên.
Di tích khảo cổ nằm ở Đồng Miễu, thuộc khu phố Định Thọ 1, thị trấn Phú Hòa, huyện Phú Hòa.
Tiến sĩ Nguyễn Tiến Đông, trưởng phòng khảo cổ học đô thị, Viện Khảo cổ học Việt Nam cho biết.
Về mặt tên công trình, đây là kiến trúc đền thờ Chăm Ba hay thường gọi là tháp Chăm.
Sau 8 ngày khai quật di tích, các nhà khảo cổ đã phát hiện hiện vật Linga Yoni bằng đá.
Thể hiện đây là đền thờ Shiva, một trong ba vị thần của đạo Bà La Môn mà người Champa rất tôn thờ.
Các kiến trúc xuất lộ với hình ảnh trang trí giật cấp, giật ra vào, giật chéo, giật vuông.
Xây úp chậu trên đế tháp cùng với chất liệu gạch cho thấy tháp có niên đại rất sớm, khoảng thế kỷ thứ tư.
Những cái yếu tố kiến trúc đầu tiên nó xuất lộ, nó cơ bản nhất để đủ nhận diện thứ nhất về mặt tên gọi công trình.
Thì đây là một cái kiến trúc đền thờ mà chúng ta hay quen gọi là tháp Chăm.
Hơn nữa là cái kiến trúc này xuất lộ với những cái hình ảnh mà chúng ta thấy.
Cùng với những cái yếu tố khác như là loại gạch, như là chất liệu gạch.
Ban đầu chúng tôi nhận định rằng nó có niên đại rất là sớm, khoảng thế kỷ thứ tư, thế kỷ thứ năm công nguyên.
Đó là một yếu tố cực kỳ quan trọng.
Bởi vì là ở trên miền Trung nước ta thì phế tích Chăm và cái di tích đền tháp Chăm có rất nhiều.
Rất nhiều, rất nhiều chúng ta thấy trải dài từ Quảng Nam vào cho đến tận Bình Thuận.
Nhưng chưa có một cái kiến trúc gạch Chăm nào có niên đại thế kỷ 4 5.
Theo tiến sĩ Nguyễn Tiến Đông, các tỉnh miền Trung có rất nhiều di tích Chăm Pa.
Nhưng chưa có một kiến trúc nào được xây bằng loại gạch châm ở thế kỷ thứ tư như di tích tại Đồng Miễu vừa khai quật được.
Nhận định ban đầu, đây là di tích kiến trúc có niên đại sớm nhất.
Của văn hóa Chăm và duy nhất mới được phát hiện.
Với những hiện vật khai quật được cùng với vị trí địa lý nằm phía trên thành hồ.
Phía bắc dòng sông Ba, di tích Đồng Miễu được nhận định là thánh địa trung tâm tôn giáo Chăm Pa xưa.
Từ xưa nay thì Phú Yên đã tìm ra được hàng trăm rồi.
Cái Đà Rằng, cái cửa sông Đà Rằng, cái thành hồ thì đã làm rất rõ rồi.
Nhưng cái thánh địa ở đâu thì chưa thấy.
Thì bây giờ chúng ta phải khẳng định được là cái thánh địa của cái vùng Chăm này.
Chính là nơi đây. Cái di tích Đồng Miễu này.
Nó ở cái vị trí là trung tâm tôn giáo của cái vùng vùng Champa của Phú Yên này.
Với những phát hiện ban đầu, nhiều giá trị khảo cổ và ý nghĩa lịch sử văn hóa của di tích.
Đoàn khảo cổ đã có những ghi chép cụ thể về tư liệu hiện vật và sớm hoàn chỉnh hồ sơ.
Báo cáo nhằm phục vụ nghiên cứu và bảo vệ, phát huy các giá trị của di tích trong thời gian tới.
Rời thủ đô Ulaanbaatar của Mông Cổ.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã tới thủ đô Minsk bắt đầu chuyến thăm chính thức Cộng hòa Belarus.
Theo lời mời của Chủ tịch Ủy ban An ninh Quốc gia Belarus Valery Pavlovich Vakunchik.
Tại đây, Bộ trưởng Tô Lâm đã có các cuộc hội đàm với ngài Valery Pavlovich Pakunchik.
Chủ tịch Ủy ban An ninh Quốc gia Belarus.
Và hội đàm với ngài Yuri Kareev, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Belarus.
Chào mừng, hoan nghênh và đánh giá cao.
Chuyến thăm Cộng hòa Belarus của Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Ngài Valery Pavlovich Vakunchik, Chủ tịch Ủy ban An ninh Quốc gia Belarus.
Khẳng định chuyến thăm của Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn sẽ góp phần làm sâu sắc quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống.
Tin cậy lẫn nhau giữa Belarus và Việt Nam, giữa các cơ quan thực thi pháp luật Belarus với Bộ Công an Việt Nam.
Thay mặt đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn ngài Valery Pavlovich Vakunchik.
Chủ tịch Ủy ban An ninh Quốc gia cùng các bạn đồng nghiệp Belarus đã dành thời gian đón tiếp.
Khẳng định những năm qua, quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống tin cậy lẫn nhau giữa Việt Nam và Belarus không ngừng được củng cố, phát triển.
Tại hội đàm, hai bên cùng trao đổi các vấn đề quốc tế và khu vực mà hai bên cùng quan tâm.
Đồng thời, thống nhất các biện pháp nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác trong thời gian tới.
Như tăng cường trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm bảo vệ an ninh chính trị nội bộ.
Đấu tranh phòng chống âm mưu, hoạt động diễn biến hòa bình của các thế lực thù địch.
Chú trọng hợp tác phòng chống tội phạm có tổ chức, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm khủng bố.
Tội phạm mua bán người, các loại tội phạm mới và các mối đe dọa an ninh phi truyền thống.
Hợp tác đào tạo, bồi dưỡng nghiệp vụ an ninh, hợp tác chặt chẽ, không để bất kỳ tổ chức hoặc cá nhân nào.
Lợi dụng địa bàn của nước này tiến hành các hoạt động chống phá nước kia.
Tăng cường phối hợp bảo đảm an ninh cho các đoàn lãnh đạo cấp cao của hai nước thăm viếng lẫn nhau.
Bảo đảm an ninh an toàn hoạt động của các cơ quan đại diện ngoại giao, công dân nước này trên lãnh thổ nước kia.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam cũng đã hội đàm.
Với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Belarus do ngài Yuri Karayev làm trưởng đoàn.
Ngài Yuri Kareev, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Belarus, chúc mừng những thành tựu mà Việt Nam đã đạt được.
Trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Đồng thời đánh giá cao vị thế và vai trò của Việt Nam tại khu vực.
Bộ trưởng Yuri Kareev bày tỏ vui mừng trước mối quan hệ hợp tác có hiệu quả.
Giữa các cơ quan thực thi pháp luật của Belarus với Bộ Công an Việt Nam ngày càng phát triển tốt đẹp.
Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn Bộ trưởng Yuri Kareev cùng các đồng nghiệp Belarus.
Đã dành cho đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam sự đón tiếp trọng thị, thân tình.
Nhấn mạnh Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống với Belarus.
Đồng thời khẳng định trong những năm qua, quan hệ hợp tác về chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội.
An ninh quốc phòng giữa hai nước không ngừng được tăng cường, củng cố và phát triển.
Góp phần tích cực vào sự phát triển ổn định, bền vững của mỗi nước.
Chính phủ và nhân dân Việt Nam luôn biết ơn sâu sắc chính phủ và nhân dân Belarus.
Về tình đoàn kết, sự ủng hộ to lớn và quý báu đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Và thống nhất đất nước trước đây, cũng như trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay của nhân dân Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn Bộ Nội vụ Belarus đã hỗ trợ giúp đỡ Bộ Công an Việt Nam trong công tác đào tạo.
Bồi dưỡng và nâng cao trình độ nghiệp vụ cho đội ngũ cán bộ thuộc Bộ Công an Việt Nam.
Trên lĩnh vực kỹ thuật hình sự, phòng chống mua bán người, huấn luyện chó nghiệp vụ.
Tại hội đàm, hai bên cùng khẳng định tiếp tục đẩy mạnh hợp tác trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm mua bán người.
Và tổ chức đưa người di cư bất hợp pháp, tội phạm ma túy, đào tạo, bồi dưỡng nghiệp vụ.
Và nâng cao năng lực cho cán bộ thực thi pháp luật, nhất là trong lĩnh vực phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bảo đảm an ninh mạng và kỹ thuật hình sự nhằm tăng cường bảo đảm an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội của mỗi nước, góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống.
Hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Belarus ngày càng phát triển mạnh mẽ trong thời gian tới.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã có cuộc hội đàm với ngài Andrei Sved.
Chủ tịch Ủy ban Giám định Pháp y Belarus và ký kết thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với Ủy ban Giám định Pháp y Belarus.
Trên cơ sở quan hệ hữu nghị truyền thống giữa các cơ quan thực thi pháp luật của Belarus và Bộ Công an Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm và Chủ tịch Ủy ban Giám định Pháp y Belarus Andrei Shvets đã thống nhất một số nội dung hợp tác.
Trọng tâm trước mắt trong thời gian tới như đào tạo nâng cao năng lực hoạt động giám định pháp y.
Của đội ngũ chuyên gia Bộ Công an Việt Nam, tổ chức đào tạo ngắn hạn, dài hạn cho giám định viên.
Của Bộ Công an Việt Nam trong lĩnh vực hoạt động giám định pháp y.
Hàng năm, hai bên tổ chức hội thảo, hội nghị luân phiên để trao đổi kinh nghiệm trong lĩnh vực này.